Chỉ riêng tập thể cơ quan phải có đến 5 sáu bộ áo dài đồng phục.
Tôi rất hoan nghênh và cảm thấy hãnh diện khi được khoác lên mình tà áo dài Việt Nam.
Xưa nay áo dài vốn là trang phục truyền thống và là biểu tượng về nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Bản thân mỗi giáo viên khi mặc áo dài đến lớp càng phải ý thức hơn trong cách ứng xử, làm việc.
Phải làm sao để phát huy được hết vẻ đẹp tinh thần của chiếc áo dài.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về nội dung này?
còn đây là nhà hàng hướng liễu nằm trên đường tôn đức thắng cũng trong hoàn cảnh tương tự
nhà hàng đang tìm cách hỗ trợ khách đến ăn uống như giữ xe miễn phí cho khách qua đêm hỗ trợ dịch vụ gọi taxi
Còn đây là nhà hàng Hướng Liễu nằm trên đường Tôn Đức Thắng, cũng trong hoàn cảnh tương tự. Nhà hàng đang tìm cách hỗ trợ khách đến ăn uống, như giữ xe miễn phí cho khách qua đêm, hỗ trợ dịch vụ gọi taxi. Đặc biệt, nhà hàng đang lên kế hoạch triển khai dịch vụ đưa khách về nhà miễn phí. Những trường hợp mà khách ở xa thì hoặc là trong thành phố này mà tới nhà hàng á, thì mình sẽ hỗ trợ xe đưa về tận nhà. Còn nếu mà khách gửi xe thì mình vẫn hỗ trợ là có bãi gửi xe hết, là miễn phí toàn bộ.
Sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn là nguyên nhân chính gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Chính vì vậy, cùng với việc triển khai đồng bộ các giải pháp công tác, lực lượng cảnh sát giao thông công an Đắk Nông.
Sẽ thường xuyên ra quân tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm nhằm tạo sự chuyển biến về ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Trong các tầng lớp nhân dân, thay đổi thói quen đã uống rượu bia thì không lái xe.
Từ ngày 3 tháng 1 cho đến nay thì việc lấy ý kiến góp ý cho dự thảo luật đất đai sửa đổi đã diễn ra sôi nổi từ các bộ ban ngành đến các địa phương.
Với nhiều cuộc tọa đàm, hội thảo lấy ý kiến được tổ chức đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân và các chuyên gia.
Vâng, nhiều vấn đề nóng có liên quan tới quản lý và sử dụng đất đai đã được đưa ra bàn luận.
Các nội dung trọng tâm trong dự thảo luật đất đai sửa đổi đã được phân tích góp ý.
Và trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay chuyên gia kinh tế Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh để cùng đưa ra những ý kiến đề xuất góp ý cho dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Theo đó, dự thảo luật đất đai sửa đổi đề xuất nhiều chính sách mới, quan trọng để khắc phục những tồn tại hạn chế, phát huy nguồn lực đất đai đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Theo tinh thần nghị quyết đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết số 18.
NQTVK của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Một số chính sách mới của dự thảo luật lần này như đổi mới và nâng cao chất lượng quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, hoàn thiện các quy định về giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất, hoàn thiện quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư, thu hồi đất, hoàn thiện cơ chế xác định giá đất theo nguyên tắc thị trường.
Việc lấy ý kiến góp ý của nhân dân cho dự thảo luật đất đai sửa đổi sẽ tiếp tục được thực hiện cho đến ngày 15 tháng 3 tới đây. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa Phó Giáo sư, có thể thấy là có rất nhiều điểm mới quan trọng được đưa ra trong dự thảo luật đất đai sửa đổi lần này ạ.
Luật đất đai trở thành một trong những cái vấn đề rất quan trọng có liên quan đến hàng loạt các cái luật khác như là luật kinh doanh nhà ở, luật xây dựng cũng như là luật đầu tư, vân vân.
Cái điểm trọng tâm mà luật đất đai đang dự kiến sửa trong lần này nó có cái ý nghĩa cực kỳ quan trọng với cái việc là chúng ta chuyển cái nền kinh tế của chúng ta sang theo cái cơ chế thị trường và cái luật đất đai của chúng ta.
Phải đáp ứng được các cái yêu cầu của kinh tế thị trường, từ cái việc xác định cái giá trị đất đai cho đến cái việc giao đất, thuê đất và các cái yếu tố liên quan đến đền bù, di chuyển cũng như là tái định cư cho người dân.
Khi mà chúng ta có cái thu hồi đất đai và nó đòi hỏi phải đáp ứng các yêu cầu khác nhau trong một cái giai đoạn mới của nền kinh tế phù hợp với cái quy luật của kinh tế thị trường.
Trong đó thì một trong những vấn đề được rất là nhiều người quan tâm hiện nay đó là việc xác định.
Giá đất theo nguyên tắc thị trường ạ. Liên quan đến vấn đề này thì Phó giáo sư có ý kiến góp ý như thế nào?
Trong một cái khoảng thời gian dài vừa qua mà chúng ta áp dụng cái luật đất đai 2013 thì chúng ta mới thấy bộc lộ ra rất nhiều vấn đề trong cái việc mà đền bù đất đai.
Rồi trong cái việc mà tính toán cái giá đất cũng như là cái thời hạn điều chỉnh và các cái yếu tố có liên quan đến đất đai.
Và vì thế cho nên nó dẫn đến hàng loạt các cái khiếu kiện.
Mà nó chiếm đến 70-80% trong các cái khiếu kiện của người dân.
Chính vì cái lẽ đó cho nên việc thay đổi cái giá trị của đất đai theo thị trường trở thành một trong những cái đòi hỏi rất cấp bách và bắt buộc.
Tất nhiên cái việc mà thay đổi đó ấy, nó cũng đòi hỏi chúng ta phải có một cái quá trình theo dõi, thăm dò và có cái tính toán để nó đi theo kinh tế thị trường.
Nhưng nó.
Phải có sự điều chỉnh của nhà nước và đảm bảo cái việc mà chúng ta đền bù đất đai đáp ứng cái yêu cầu xây dựng nhanh nhất, tốt nhất và có hiệu quả.
Có nhiều ý kiến đề xuất việc định giá đất nên do các tổ chức, cơ quan chuyên nghiệp về định giá độc lập tiến hành thực hiện để đảm bảo sát với giá của thị trường ạ.
Phó giáo sư có suy nghĩ như thế nào về vấn đề này ạ?
Và cùng với đó thì cái cơ chế thẩm tra giám sát việc thực hiện định giá đất theo Phó giáo sư cần phải được thực hiện như thế nào?
Trước đây chúng ta có cái quy định là chính phủ 5 năm.
Một lần ra cái khung giá đất và từ đó Ủy ban nhân dân các cái địa phương, các thành phố, tỉnh sẽ ra cái quyết định về cái giá đất cho cái từng cái địa bàn trên cái phạm vi quản lý của mình.
Tuy nhiên, ở đây khi mà chúng ta xác định theo giá thị trường ấy, thì chúng ta phải xác định nó có thể là một năm một lần hoặc thậm chí có thể 6 tháng một lần.
Và nó phải tùy theo từng cái địa phương và nó xuất phát từ cái đề xuất.
Của từng cái quận huyện, của từng cái xã phường để mà chúng ta có cái quyết định của Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của Phó Giáo sư.